Thông tin về việc bắt giữ gần 4 kg ma túy đá cùng với vũ khí nóng tại Hà Tĩnh.
Vào lúc 23 h ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phối hợp với cụm đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 2 cảnh sát biển.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan.
Chi cục Hải quan Cảng Vũng Áng và Công an thị xã Kỳ Anh đã phá thành công chuyên án N715.
Bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép các chất ma túy và vũ khí nóng.
Vào thời điểm trên, các lực lượng công an, bộ đội biên phòng, hải quan và cảnh sát biển.
Đã bất ngờ ập vào phòng 301 khách sạn For Love thuộc phường Kỳ Trinh, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Công Cường sinh năm 1973, trú tại xã Hội Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Và Phạm Kim Dũng sinh năm 1987, trú tại khối phố 15, phường Trường Thi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3,7 kg ma túy đá, một khẩu súng quân dụng, 7 viên đạn, một dao mẹo.
Hai cân tiểu ly, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá, hai điện thoại di động và một xe ô tô 5 chỗ hiệu Nissan.
Mang biển kiểm soát 37A 23115. Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên được mua từ một người Lào.
Và đưa qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, sau đó vận chuyển vào thị xã Kỳ Anh bán cho một số đối tượng trên địa bàn.
Khi các đối tượng chuẩn bị giao hàng thì bị các lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Sau khi bắt giữ các đối tượng, lực lượng chức năng tổ chức tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng tại tỉnh Nghệ An.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được mở rộng điều tra để truy bắt các đối tượng có liên quan.